Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa phê duyệt ngân sách liên bang, trong đó tăng đáng kể chi tiêu quân sự.
Và sẽ có khoảng 30% chi tiêu ngân sách phân bổ cho các lực lượng vũ trang vào năm 2024.
Chi tiêu cho quốc phòng và an ninh cộng lại dự kiến sẽ chiếm khoảng 40% tổng chi ngân sách trong năm tới.
Chi tiêu cho quốc phòng vào năm 2024 sẽ dự kiến tăng gần 70% so với năm 2023.
Các kế hoạch chi tiêu và thu ngân sách đã được các nhà lập pháp ở cả Duma, quốc gia Hạ viện Nga và Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga thông qua.
Theo ước tính của Bộ Tài chính Nga, chi tiêu quân sự sẽ lên đến gần 11.000 tỷ rúp, tương đương là 118 tỷ đô la Mỹ.
Mức chi này cũng tương đương 6% GDP, đạt tỷ trọng cao nhất trong nền kinh tế kể từ khi Liên Xô tan rã.
các kế hoạch chi tiêu và thu ngân sách đã được các nhà lập pháp ở cả đu ma quốc gia hạ viện nga thông qua